Nhân chuyến công tác tại tỉnh Phú Yên, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách ở thành phố Tuy Hòa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Sử, sinh năm 1927 ở phường 7.
Thương binh Trần Thị Nga, sinh năm 1954 ở phường 5 và thương binh Đào Thị Hồng Nhạn, sinh năm 1954 ở phường 9, thành phố Tuy Hòa.
Chủ tịch Quốc hội đã ân cần thăm hỏi sức khỏe các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách, động viên, bày tỏ lòng tri ân sâu sắc.
Đến những người có công với cách mạng, góp phần to lớn trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc, xây dựng quê hương, đất nước.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm nhiều hơn nữa đối với người có công để chính sách của Đảng, Nhà nước được thực thi hiệu quả.